Quỹ từ thiện của vợ chồng tỷ phú Bill Gates ngày 16 tháng 4 đã công bố một loạt biện pháp mới.
Trong đó có khoản tài trợ bổ sung trị giá 150 triệu đô la Mỹ cho nỗ lực quốc tế ứng phó đại dịch COVID-19.
150 triệu đô la Mỹ sẽ được dùng tài trợ phát triển các phương thức chuẩn đoán, liệu pháp điều trị và bào chế vaccine ngừa COVID-19.
Cũng như góp phần hỗ trợ các đối tác ở châu Phi và Nam Á trong nỗ lực phát hiện, cách ly và điều trị các trường hợp mắc bệnh.
Trước đó, quỹ Bill Melinda Gates cũng tài trợ 100 triệu đô la Mỹ khởi động các dự án khoa học và y tế công. We're hoping that as we